Thưa quý vị, ngày 24 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, đại diện Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang đã báo cáo kết quả đạt được.
Trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Hậu cần trong thời gian vừa qua, đồng thời có những đề xuất kiến nghị đoàn công tác tháo gỡ những khó khăn vướng mắc còn gặp phải.
Nhằm giúp công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trên các mặt công tác công an tỉnh Kiên Giang trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Công an tỉnh tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng Đảng gắn liền với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, nắm chắc tình hình an ninh trật tự địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm.
Thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự, trong đó chú trọng về nội dung và triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia ngày 22 tháng 6, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chào xã giao ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia tại trụ sở Quốc hội Campuchia.
Tại cuộc chào xã giao, Thượng tướng Lương Tam Quang đánh giá cao mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia nói riêng, nhấn mạnh chủ trương của Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng việc tăng cường quan hệ hợp tác.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước, sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
Phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra tại Campuchia trong thời gian tới.
Như cuộc tổng tuyển cử và SEA Games 32 diễn ra tại Campuchia trong năm 2022.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Krolahom Sakheng nhấn mạnh, việc duy trì và tăng cường tiếp xúc cấp cao giữa hai bộ.
Sẽ góp phần củng cố quan hệ hợp tác, giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh.
Trân trọng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam đã luôn phối hợp chặt chẽ với Bộ Nội vụ Campuchia, chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ.
Giúp đỡ Bộ Nội vụ Campuchia tổ chức thành công nhiều sự kiện chính trị quan trọng, góp phần vào thành công cuộc bầu cử hội đồng xã, phường.
Nhiệm kỳ 5 của Campuchia thời gian qua. Đồng thời, luôn ghi nhớ và biết ơn quân tình nguyện Việt Nam đã giúp Campuchia thoát khỏi chế độ Khmer Đỏ.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia mong muốn nhân kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm 2022, hai bộ sẽ phối hợp tổ chức các hoạt động thiết thực để chào mừng, thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Trước đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã làm việc với ngài Sok Phan, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Campuchia tại trụ sở Bộ Nội vụ Campuchia.
Tại buổi làm việc, hai bên đánh giá cao sự hợp tác chặt chẽ, hiệu quả của lực lượng chức năng hai bộ trong công tác quản lý người dân qua lại biên giới.
Trong thời điểm dịch bệnh bùng phát tại hai nước, trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Và trong công tác giải quyết giấy tờ pháp lý cho người gốc Việt tại Campuchia.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị lãnh đạo Bộ Nội vụ Campuchia.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người gốc Việt tại Campuchia, đảm bảo địa vị pháp lý và địa vị thực tế.
Sinh sống ổn định, hòa nhập cộng đồng sở tại, góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Mong muốn trong thời gian tới, chính phủ Campuchia sẽ có chính sách hỗ trợ cho các hộ dân thuộc diện di rời.
Trong đó có việc bố trí khu vực tái định cư có cơ sở hạ tầng thiết yếu cho đời sống.
Tạo điều kiện để người dân được tiếp tục đánh bắt nuôi trồng thủy sản hoặc chuyển đổi nghề nghiệp phù hợp.
Và được tiếp cận các dịch vụ công của chính quyền sở tại.
Đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp đảm bảo an ninh trật tự tuyến biên giới.
Góp phần thúc đẩy giải quyết công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Và sẵn sàng phối hợp với cơ quan chức năng của Việt Nam, Campuchia trong việc nâng cấp, mở mới các cửa khẩu.
Chiều ngày 23 tháng 6, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ đã có buổi làm việc với Bệnh viện 199 tại Đà Nẵng.
Về công tác tổ chức cán bộ và định hướng xây dựng phát triển bệnh viện trong giai đoạn tiếp theo.
Hiện tại bệnh viện 199 có 23 phòng khám chuyên khoa, 5 đơn vị, 4 trung tâm và một khu khám bệnh chất lượng cao.
Với đội ngũ hơn 500 nhân viên y tế.
Qua các năm, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị đều tăng.
Đây là tín hiệu khả quan cho thấy sự lớn mạnh của y tế Công an Nhân dân.
Tuy nhiên, trong quá trình vận hành, bệnh viện cũng gặp những tồn tại nhất định.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương kết quả, nỗ lực của tập thể y bác sĩ.
Trước kiến nghị của bệnh viện, Thứ trưởng yêu cầu các cục nghiệp vụ tập trung tháo gỡ vướng mắc.
Về vấn đề liên quan đến đầu tư công, tổ chức bộ máy và công tác chuyên môn.
Thứ trưởng nhấn mạnh trong giai đoạn tiếp theo, bệnh viện cần chủ động xây dựng quy hoạch tổng thể.
Định hướng phát triển lâu dài, tập trung vào việc đổi mới sáng tạo, phát triển các chuyên khoa được xem là mũi nhọn.
Và tranh thủ chất xám từ nguồn lực xã hội. Đặc biệt phải chú trọng đến công tác chuyên môn, đề cao y đức.
Của người thầy thuốc công an nhân dân và nâng cao thái độ phục vụ cán bộ chiến sĩ và nhân dân khi đến khám điều trị.
Ngày 22 tháng 10 năm 2010, Bộ Chính trị khóa 10 ban hành chỉ thị số 48 CTT về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới. Sau hơn 11 năm triển khai thực hiện, công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả quan trọng, góp phần giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Sau hơn 11 năm thực hiện chỉ thị số 48, tình hình tội phạm được kiềm chế, nhiều năm giảm. Đặc biệt trong giai đoạn.
2015-2020, năm sau giảm hơn năm trước. Năm 2020 giảm 6,8%, năm 2019 giảm 7,39%, năm 2018 giảm.
Năm 2017 giảm 3,02%, năm 2016 giảm 4,4%, năm 2015 giảm 4,94%, tỷ lệ điều tra khám phá trung bình 75%, trọng án đạt 93%.
Dư luận cả nước rúng động khi hàng trăm đối tượng bị khởi tố bắt giam vì hoạt động đầu cơ, thông đồng, thổi giá thiết bị y tế và vật tư.
Các mặt hàng thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch.
Nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng được tập trung điều tra làm rõ. Việc xử lý cán bộ đảng viên có vi phạm liên quan đến công tác phòng chống tội phạm được nhiều địa phương thực hiện nghiêm túc.
Các vụ án trọng điểm, các vụ án được dư luận xã hội quan tâm, đặc biệt là các vụ án tham nhũng được truy tố xét xử kịp thời, nghiêm minh, củng cố niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Không có lực lượng điều tra của Công an Nhân dân, chúng ta sẽ không thể nào đạt được kết quả.
Mong muốn trong đại cuộc phòng chống tiêu cực, tham nhũng, lãng phí.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, mỗi cán bộ chiến sĩ công an đều nêu cao tinh thần tiên phong, cương quyết, tận tụy, dũng cảm chiến đấu, hy sinh quên mình, tất cả vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chỉ tính từ năm 2016 đến cuối năm 2021, lực lượng công an nhân dân đã có 70 đồng chí hy sinh, gần 1.500 đồng chí bị.
Hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thi hành nhiệm vụ.
Thấy bóng dáng hình ảnh của quân phục công an vô nhà là cứ nghĩ con về.
Mà hy vọng rằng là con đang công tác chứ không phải con đã mất rồi.
Mãi mãi trong mẹ, con là một chiến sĩ công an.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, không chỉ có sự cống hiến.
Hy sinh của riêng lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc chiến đó còn có những đóng góp quan trọng của lực lượng quần chúng nhân dân.
Biết bao con người, dù phụ cấp ít ỏi, nhưng họ vẫn ngày đêm gắn bó, tích cực tham gia giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở.
Không để tội phạm uy hiếp tới cuộc sống bình yên của người dân.
Tinh thần của bảo vệ dân phố là của chúng tôi là phải truy đuổi và đến cùng để nhằm mục đích là bắt được tội phạm.
Với mục đích huy động các nguồn lực xã hội phục vụ công tác phòng chống tội phạm.
Ngày 1 tháng 11 năm 2012, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 47 thành lập Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương và các địa phương.
Tới thời điểm hiện tại, Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương đã khen thưởng đột xuất cho gần 5.000 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm.
Trợ cấp cho hàng chục gia đình có người thân không may bị thiệt hại về tính mạng.
Hy sinh trong công tác bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội và phòng chống tội phạm với tổng số tiền trên 73 tỷ đồng.
Động viên bằng vật chất tuy không lớn nhưng cũng đã ghi nhận những cái công lao đóng góp.
Thậm chí là cái sự đổ máu hy sinh của những người tham gia phòng chống tội phạm, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Thì đã động viên kịp thời và khích lệ những cái tinh thần tham gia có trách nhiệm và hiệu quả và những cái hy sinh công hiến trong cái bảo vệ an ninh trật tự.
Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương chính là sự kết tinh của tình yêu thương, trách nhiệm, sự sẻ chia đối với lực lượng tuyến đầu phòng chống tội phạm.
Với những gia đình không may mất người thân và với những cá nhân tập thể bị thiệt hại về sức khỏe, tài sản trong cuộc chiến với tội phạm.